Thông tin từ Bệnh viện Nhi đồng tp hcm cho biết, bệnh viện đang điều trị cho một bé gái 5 tuổi với chẩn đoán nhiễm vi khuẩn não mô cầu.
Bệnh nhi là bé HNK sinh năm 2018, ngụ tại phường Long Hoa, thị xã Long Thành.
Người nhà của bệnh nhi cho biết, khoảng 17 h ngày 29 tháng 3, sau khi bé đi học về thì có triệu chứng sốt cao và được mẹ cho uống thuốc hạ sốt.
Đến 22 giờ cùng ngày, bé lại sốt kèm theo nổi ban đỏ ửng toàn thân. Người nhà tiếp tục cho bé uống thuốc hạ sốt.
Tuy nhiên, đến 3 giờ 15 phút, bé vẫn còn sốt cao nên gia đình đưa nhập viện cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Hồng Hưng.
Lúc này, trẻ sốt cao, nổi ban sung huyết hai cánh tay, lưng, bụng với chẩn đoán sốt ngày 1, xuất huyết dưới da chưa rõ nguyên nhân, kèm theo viêm họng.
Bé được điều trị và chỉ định làm các cận lâm sàng, sau đó chuyển lên khoa nhi tại bệnh viện và điều trị bằng kháng sinh.
Trưa cùng ngày, bé được chuyển xuống Bệnh viện Nhi đồng Tp hcm để điều trị với chẩn đoán sốt nhiễm trùng, theo dõi nhiễm trùng huyết, theo dõi viêm mao mạch xuất huyết.
Ngày 2 tháng 4, bệnh nhi lấy mẫu dịch não tủy, xét nghiệm PCR, kết quả nhiễm vi khuẩn não mô cầu. Sau đó bé đã được cách ly điều trị tại đây.
Hiện tại, tình trạng sức khỏe của bệnh nhi đã hết sốt, ổn định, đang được cách ly và điều trị tại phòng theo dõi đặc biệt.
Theo các chuyên gia y tế, bệnh do não mô cầu là một bệnh nhiễm khuẩn cấp tính, bệnh do vi khuẩn não mô cầu gây nên, bệnh lây truyền theo đường hô hấp, thường gặp ở lứa tuổi trẻ và có khả năng gây thành dịch.
Bệnh thường xảy ra ở nơi tập trung đông người như nhà trẻ, trường học, ký túc xá. Tại nước ta, bệnh lưu hành và được ghi nhận rải rác ở nhiều địa phương hay cả vào mùa đông xuân.
Bệnh thường để lại di chứng nặng nề như chậm phát triển tinh thần, điếc, liệt với tỷ lệ từ 10 đến 20%. Tỷ lệ tử vong có thể từ 8 đến 15.
Bệnh viêm màng não mô cầu được chia thành bốn nhóm A, B, C và D. Trong đó, viêm màng não mô cầu ở nhóm A là nhóm bệnh thường gặp nhất ở nước ta.
Ngoài bốn nhóm điển hình như trên, còn có nhóm huyết thanh gây bệnh như W135, X, Y, Z. Mặc dù các nhóm này ít độc lực hơn, tuy nhiên nếu trẻ có hệ thống miễn dịch suy yếu.
Hay điều trị chậm trễ, bệnh có thể gây ra nhiều biến chứng nặng nề cho trẻ nhỏ. Theo thống kê, tỷ lệ trẻ em bị viêm màng não mô cầu khỏi hoàn toàn có thể lên tới 95% nếu được điều trị kịp thời.
Bệnh có thể bắt đầu với triệu chứng sốt nhẹ và chuyển biến nhanh chóng, dẫn tới nhiễm khuẩn huyết khiến trẻ tử vong chỉ sau vài giờ phát bệnh.
Nếu phát hiện và điều trị muộn, trẻ có thể phải đối mặt với nhiều di chứng nặng nề do bệnh gây ra. Tỷ lệ trẻ được chữa khỏi nhưng phải sống chung với những biến chứng của bệnh suốt đời lên tới 20%. Do đó, việc.
Phát hiện sớm các triệu chứng và điều trị bệnh kịp thời có ý nghĩa rất quan trọng trong việc bảo vệ sức khỏe và sự an toàn cho trẻ.
Sau khi nhiễm vi khuẩn gây viêm mảng não mô cầu, trẻ bắt đầu xuất hiện những triệu chứng như sau.
Sốt cao đột ngột, một trong những triệu chứng thường gặp nhất, trẻ có thể sốt cao lên tới 41 độ C.
Đau mỏi cơ, mệt mỏi, ho, đau họng, cảm thấy ớn lạnh, rét run, đau đầu dữ dội, xuất hiện co giật, ngủ ly bì, ăn kém, bỏ bú.
Ngoài ra, trẻ có thể bỏ chơi, buồn nôn, nôn, cứng cổ.
Các triệu chứng của bệnh viêm mảng não mô cầu ở trẻ nhỏ tương tự như triệu chứng của các bệnh viêm đường hô hấp, khiến các bậc phụ huynh hay nhầm lẫn.
Tuy nhiên, các triệu chứng của bệnh diễn biến nhanh chóng và ngày càng trở nên tồi tệ hơn.
Các bậc phụ huynh khi thấy trẻ có những biểu hiện nêu trên cần phải đưa trẻ đến khám và điều trị càng sớm càng tốt.
Ngoài những triệu chứng trên, trẻ viêm mảng não mô cầu còn xuất hiện những nốt từ ban, từ da và phát sốt 1 đến 2 ngày.
Các nốt tử ban này là ban ngoài da hoại tử, lúc này sẽ có màu xanh tím hoặc đỏ thẫm, nổi bật trên da với đường kính từ 1 đến 5 mm.
Chúng có thể xuất hiện độc lập hoặc liên kết với nhau tạo thành đám, lây chuyển nhanh chóng, hình thành vùng da hoại tử ở trên bề mặt phẳng.
Sự xuất hiện của các nốt tử ban, nhất là các vùng thân mình và hai chân là dấu hiệu cho thấy trẻ đang bị nhiễm độc nặng nề.
và đang phải đối mặt với nhiều biến chứng nguy hiểm.
Trẻ sẽ sớm gặp phải những biến chứng nhiễm trùng huyết, suy đa tạng, thậm chí là tử vong trong vòng 24 giờ nếu không được can thiệp y tế kịp thời.
Trẻ sơ sinh bị viêm mảng não mô cầu có thêm những triệu chứng khác nhau như chỗ mềm căng phòng, khó di chuyển, tiếng khóc kèm theo tiếng âm thanh thay thế.
Mặc dù vi khuẩn gây nên viêm màng não mô cầu chỉ có thể sống khoảng 30 phút ở trong môi trường ngoài có nhiệt độ từ 56 độ C và chỉ sống 10 phút nếu nhiệt độ tăng lên 60 độ C.
Loại vi khuẩn này có thể tồn tại lâu hơn ở mức nhiệt là âm 20 độ C.
Do đó, bệnh thường lây truyền trực tiếp từ người này qua người khác và hiếm khi bệnh lây truyền qua tiếp xúc với đồ vật.
Một nghiên cứu cho thấy có thể có trên 25% người đã bị nhiễm loại vi khuẩn này, tuy nhiên không có biểu hiện lâm sàng điển hình.
Và hơn 50% người mang vi khuẩn viêm màng não mô cầu vẫn sinh hoạt bình thường khỏe mạnh.
Đây chính là nguồn lây lan vi khuẩn viêm mảng não ở trẻ em do mô cầu phổ biến trong cộng đồng.
Hầu hết, trẻ có thể bị lây nhiễm vi khuẩn gây bệnh thông qua tiếp xúc trực tiếp với đường hô hấp từ những giọt bắn từ mũi, họng của người đã bị nhiễm vi khuẩn khi bệnh nhân ho, hắt hơi hay nói chuyện.
Tỷ lệ mắc bệnh viêm mảng não mô cầu ở trẻ nhỏ phụ thuộc vào độ tuổi của trẻ.
Trẻ càng nhỏ thì có nguy cơ mắc bệnh càng cao và ngược lại, trẻ càng lớn nguy cơ mắc bệnh sẽ thấp hơn.
Viêm mảng não do mô cầu ở trẻ nhỏ nếu không được điều trị kịp thời, bệnh có thể để lại rất nhiều biến chứng nguy hiểm, thậm chí là tử vong.
Các biến chứng này được chia làm hai nhóm.
Các biến chứng sớm sẽ bao gồm tăng áp lực nội sọ, đông máu, nội mạch giải rác, xuất hiện co giật, trụy tuần hoàn, suy đa cơ quan.
Các biến chứng muộn sẽ bao gồm điếc, mù loà, suy giảm thần kinh kéo dài, não bộ kém phát triển, giảm chỉ số IQ, hoại tử nghiêm trọng dẫn tới việc phải cắt chi.
Bên cạnh những triệu chứng đặc trưng của bệnh viêm màng não mô cầu, bác sĩ có thể yêu cầu trẻ thực hiện thêm một số xét nghiệm để đánh giá mức độ nghiêm trọng của bệnh.
Từ đó có những biện pháp can thiệp phù hợp kịp thời.
Một số biện pháp để xét nghiệm sẽ bao gồm chụp CT, chụp cộng hưởng từ Android, xét nghiệm máu, cấy máu, xét nghiệm dịch não tủy, nhuộm soi dịch hầu họng.
Viêm mảng não mô cầu ở trẻ nhỏ là một bệnh lý diễn biến nhanh chóng, chính vì vậy cần phải điều trị càng sớm càng tốt.
Đầu tiên, bác sĩ sẽ tiêm kháng sinh vào tĩnh mạch của bệnh nhân để ức chế sự phát triển của vi khuẩn.
Sau đó, bác sĩ có thể chỉ định dùng các loại thuốc uống khi bệnh nhân đã được kiểm soát.
Trong một số trường hợp, bệnh có thể chuyển biến nghiêm trọng, gây sốc nặng và bắt đầu xuất hiện các biến chứng.
Bác sĩ sẽ điều trị dựa trên các biến chứng xuất hiện như hỗ trợ hô hấp và tuần hoàn, cân bằng dịch điện giải, hỗ trợ tim mạch.
Viêm mảng não do mô cầu là một bệnh lý nguy hiểm, có tỷ lệ tử vong cao.
Trẻ đã được điều trị vẫn có thể đối mặt với nguy cơ lâu dài với những biến chứng của bệnh gây ra.
Vì vậy, việc chủ động phòng bệnh cho trẻ là một điều vô cùng quan trọng.
Cách phòng ngừa bệnh hiệu quả nhất đó là tiêm vaccine phòng viêm mảng não mô cầu.
Hiện nay tại nước ta, tiêm phòng đầy đủ vaccine não mô cầu đã được triển khai rộng rãi với ba tuyết thường gặp là A, B và C.
Sau khi được tiêm vaccine, trẻ có khả năng miễn dịch với cả ba vi khuẩn huyết thanh này.
Mũi phòng bệnh viêm mảng não mô cầu BC sẽ được tiêm khi đủ 6 tháng tuổi.
Mũi tiêm phòng với bệnh lý AC sẽ được tiêm khi trẻ được 2 tuổi trở lên.
Sau đó, trẻ có thể tiêm thêm các mũi nhắc lại theo hướng dẫn của bác sĩ.
Ngoài ra, mẹ nên tránh cho trẻ tiếp xúc với những người mắc bệnh nếu trẻ chưa được tiêm phòng vaccine phòng ngừa bệnh.
Trong trường hợp trẻ đã tiếp xúc với những người nhiễm bệnh, mẹ cần phải thông báo cho bác sĩ và thực hiện các phương pháp điều trị dự phòng theo chỉ dẫn của bác sĩ.
Trên thực tế, trẻ vẫn có nguy cơ mắc viêm mảng não mô cầu ngay cả khi đã tiêm chủng vaccine đầy đủ do hệ thống miễn dịch suy yếu.
Ở trường hợp này, bệnh thường diễn ra ở mức độ nhẹ hơn và ít xảy ra biến chứng.
Đồng thời, mẹ nên chú ý vệ sinh nhà cửa, khu vực vui chơi sạch sẽ, đảm bảo vệ sinh, ánh sáng và độ thông thoáng.
Nếu trẻ đang sinh sống trong khu vực bùng phát dịch bệnh, mẹ cần phải chú ý theo dõi các biểu hiện của trẻ nhằm phát hiện bệnh và điều trị kịp thời, nhất là khi trẻ bắt đầu có biểu hiện viêm hầu họng, sốt.
Đề phòng bệnh viêm mảng não mô cầu, tránh lây lan trong cộng đồng, Cục Y tế Dự phòng cũng khuyến cáo mạnh mẽ người dân thực hiện tốt một số biện pháp sau đây.
Thường xuyên rửa tay bằng sập phòng, xúc miệng, xúc hầu họng bằng các dung dịch sát khuẩn mũi họng thông thường.
Vệ sinh thông thoáng nơi ở, nơi làm việc, chủ động tiêm vaccine phòng bệnh.
Khi có biểu hiện sốt cao, đau đầu, buồn nôn và nôn, cứng cổ, cần đến ngay cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị kịp thời.
Khi phát hiện người nghi ngờ mắc bệnh viêm màng não mô cầu, cần phải thông báo theo đường dây nóng của Bộ Y tế địa phương để điều tra giám.